Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự hội nghị xúc tiến đầu tư thành phố Hải Phòng năm 2016 với chủ đề.
Tại hội nghị, lãnh đạo thành phố đã cam kết trước các nhà đầu tư sẽ thực hiện quyết liệt.
Hiệu quả các chỉ đạo của Thủ tướng trên phạm vi toàn thành phố, bảo đảm tạo ra sự chuyển biến căn bản trong tư duy.
Nhận thức và hành động của đội ngũ cán bộ, đảng viên thành phố trong thực hiện chức trách.
Nhiệm vụ của mình với mục tiêu cao nhất là phục vụ tốt nhất nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp, cùng chung tay xây dựng thành phố giàu mạnh.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến thành tích đặc biệt của Hải Phòng trong thu hút đầu tư. Tương đối hiện đại để đảm bảo môi trường sống cho người
Theo đó, từ đầu năm 2016 đến ngày 12 tháng 9, tổng thu hút FDI trên toàn thành phố Hải Phòng đạt 2.714,26 triệu đô la Mỹ.
Gấp 5,08 lần so với cùng kỳ năm 2015, trở thành địa phương đứng đầu cả nước.
Một là giữ ổn định kinh tế vĩ mô. Thành phố đã kêu gọi được nhiều doanh nghiệp, nhà đầu tư lớn trong và ngoài nước.
Đến đầu tư sản xuất kinh doanh tại địa bàn.
Chúng tôi cũng mong muốn các nhà đầu tư hãy đầu tư vào Hải Phòng, hãy đầu tư vào Việt Nam.
Những cái công nghệ, thiết bị tương đối hiện đại để đảm bảo môi trường sống cho người dân, cho phát triển thành phố của chúng ta.
Chính phủ và chính quyền địa phương có mấy công việc rất quan trọng.
Một là giữ ổn định kinh tế vĩ mô, đặc biệt chỉ tiêu lạm phát.
Để giá trị đồng tiền Việt Nam tốt hơn trên thị trường.
Thứ hai là có quy hoạch tổng thể và quy hoạch ngành tốt hơn nữa, cụ thể hơn nữa.
Để không có mâu thuẫn chồng chéo trong phát triển lợi ích giữa các nhà, những cái ngành kinh doanh khác nhau.
Tại hội nghị, Ủy ban nhân dân thành phố đã công bố quyết định thành lập Trung tâm xúc tiến đầu tư thương mại, du lịch thành phố với mong muốn.
Đây sẽ là cầu nối giữa chính quyền thành phố đối.
Với doanh nghiệp, công ty cổ phần hàng không Vietjet đã chính thức công bố kế hoạch khai thác hai đường bay quốc tế.
Từ Hải Phòng đi Seoul, Hàn Quốc và Bangkok, Thái Lan.
Nâng tổng số đường bay nội địa và quốc tế của hãng từ sân bay Cát Bi lên 9 đường.
Đây sẽ là một minh chứng về sự cam kết của thành phố đối với các nhà đầu tư.
Qua đó sẽ tạo lập môi trường đầu tư, thương mại, du lịch theo hướng thông thoáng.
Minh bạch, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính trong hoạt động đầu tư, kinh doanh.
Thực hiện giải pháp hỗ trợ, giải quyết vướng mắc cho doanh nghiệp.